tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn

tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đỗ văn hải phát hiện thu giữ năm trăm mười năm ba mươi bốn gam cần sa
qua đấu tranh xác minh xác định tính chất phức tạp của vụ án

Công an xã Quốc Đăng, huyện Cư Mờ Ga tiếp nhận đơn trình báo của anh Siêu Khêng, 36 tuổi, công nhân tại thành phố Hồ Chí Minh, về việc bị một đối tượng lạ mặt lợi dụng lòng tin chiếm đoạt xe máy khi anh đang trên đường từ quê xuống thành phố Hồ Chí Minh làm việc. Tiếp nhận tin báo, Công an huyện Cư Mờ Ga đã nhanh chóng vào cuộc, xác định đối tượng.

khẩn trương xác định danh tính của nhóm đối tượng buôn bán ma túy
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Vụ giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng.
Và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa. Người bán và người mua không hề biết thông tin và mặt của nhau. Ngày 12 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh Tuyên Quang và một số tỉnh thành.
người bán và người mua không hề biết thông tin và mặt của nhau
chỉ trong thời gian từ đầu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba đến nay
các đối tượng đã chuyển hơn ba trăm linh đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh
để bán cho các đối tượng mua ma túy ở các địa phương

lâm đồng khánh hòa lạng sơn lào cai quảng nam gia lai hải dương hải phòng hà tĩnh bình thuận đồng tháp

Thuận, Đồng Tháp. Tang vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại, trong đó có hơn 1 kg ketamin,
Kg ma túy tổng hợp.
tám mươi ba ống tinh dầu cần sa
Trên 5 kg cần sa.
104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy.
99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy.
Gần 100 gói nước vui.
và trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, mới đây Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Thanh Bình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trường Xuân.
huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Ông Bình bị bắt để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều 219 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cùng vụ án này, bà Sơn Thị Hồng Linh, kế toán xã Trường Xuân đã bị khởi tố trước đó.
Cho tại ngoại vì có con nhỏ về tội tham mô tài sản.
Trước đó vào năm 2022, báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng của Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ có nêu.
Qua công tác thanh kiểm tra, Ủy ban nhân dân huyện Thới Lai phát hiện bà Sơn Thị Hồng Linh, kế toán xã Trường Xuân.
Có hành vi chiếm dụng ngân sách xã với tổng số tiền hơn 419 triệu để sử dụng cá nhân.
Ủy ban nhân dân huyện đã chuyển hồ sơ liên quan đến công an huyện để xử lý theo thẩm quyền.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân xã Trường Xuân đã đình chỉ công tác đối với bà Linh.
Chờ kết luận của công an để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 5, Bộ Công an sẽ thực hiện việc cấp phép cho các phương tiện cơ giới nước ngoài.
Và người nước ngoài điều khiển phương tiện được tham gia giao thông trong lãnh thổ Việt Nam.
Chính phủ vừa ban hành nghị định quy định về quản lý phương tiện cơ giới đường bộ đăng ký tại nước ngoài.
Do người nước ngoài đưa vào Việt Nam du lịch.
Điểm đáng chú ý nhất trong nghị định này là việc chính phủ thay đổi cơ quan thực hiện chấp thuận.
Cho tổ chức khách du lịch mang phương tiện cơ giới nước ngoài vào tham gia giao thông tại Việt Nam.
Từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, cơ quan chủ trì soạn thảo nghị định, việc chuyển đổi trên không làm tăng biên chế xử lý công việc.
Và thực hiện đơn giản hóa thủ tục hành chính, không phải đầu tư thêm trang thiết bị.
Hơn nữa, Bộ Công an cũng đã thống nhất tiếp nhận công việc này để đáp ứng yêu cầu quản lý giám sát.
Tổ chức thuận lợi từ cơ quan của trung ương đến địa phương đối với người và xe nước ngoài vào Việt Nam du lịch.
Nghị định quy định về quản lý phương tiện cơ giới, đường bộ đăng ký tại nước ngoài vừa mới ban hành.
Chính phủ cho phép phương tiện cơ giới nước ngoài và người nước ngoài điều khiển được tham gia giao thông trong lãnh thổ Việt Nam với mục đích du lịch.
Để được thực hiện việc này, các tổ chức cá nhân phải thông qua doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế của Việt Nam.
Có văn bản chấp thuận được tổ chức cho khách du lịch nước ngoài mang phương tiện cơ giới nước ngoài vào tham gia giao thông tại Việt Nam của Bộ Công an cấp.
Đối với phương tiện cơ giới nước ngoài là ô tô có tay lái ở bên phải thì phải có công hàm của cơ quan đại diện ngoại giao.
Cơ quan lãnh sự hoặc cơ quan đại diện của tổ chức quốc tế liên chính phủ tại Việt Nam gửi Bộ Công an đề nghị và nêu rõ lý do xe tham gia giao thông tại Việt Nam.
Các xe vào Việt Nam cũng phải làm thủ tục hải quan, tạm nhập, tái xuất theo quy định của pháp luật hải quan ngay tại cửa khẩu nhập xuất cảnh.
Thời gian xe được phép tham gia giao thông tại Việt Nam tối đa không quá 45 ngày.
Trong trường hợp bất khả kháng được lưu lại Việt Nam không thêm quá 10 ngày.
Khi xe nước ngoài lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam, phải có xe đi trước để hướng dẫn giao thông trong suốt quá trình tham gia giao thông.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý về tình hình giao thông.
Ngày 12 tháng 3, lãnh đạo Ban Quản lý đường Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải, chủ đầu tư cao tốc Cam Lộ La Sơn cho biết.
Dự kiến vào cuối tháng 3 năm 2024 sẽ hoàn thành việc điều chỉnh, bổ sung một số hạng mục an toàn giao thông.
Đảm bảo khoa học, hiệu quả, phù hợp thực trạng lưu lượng xe trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, từ km 0 đến km 37 đoạn qua tỉnh Quảng Trị sẽ được thí điểm điều chỉnh vạch sơn tim đường.
Ở những đoạn hai làn, cho phép vượt xe bố trí vạch 1.1, nét đứt, xe được phép vượt cả hai chiều, sẽ thành vạch 1.4.
Dạng vạch đôi gồm một vạch nét liền, một vạch nét đứt, xe trên làn đường tiếp giáp với vạch nét đứt.
Được phép sử dụng làn ngược chiều khi cần thiết.
Xe trên làn đường tiếp giáp với vạch nét liền không được lấn làn hoặc đè lên vạch.
Ngoài ra, một số đoạn sẽ được điều chỉnh phạm vi cho phép vượt, có thể rút ngắn hoặc kéo dài.
Tại một số đoạn hai làn, đảm bảo tầm nhìn vượt xe, vạch sơn 1.2, nét liền, xe không được phép vượt.
Được điều chỉnh thành vạch sơn 1.4, dạng vạch vôi gồm một vạch nét liền, một vạch nét đứt.
Trong đó, các điểm vượt nhau một chiều được bố trí so le với chiều dài tối thiểu 1,3 km.
Trên những đoạn đường hai làn xe, do đang ở giai đoạn phân kỳ nên chiều rộng giải rừng khẩn cấp hạn chế.
Thực tế, khi phải dừng đỗ trên giải rừng khẩn cấp, các xe lớn, xe tải, xe khách vẫn chiếm một phần làn xe chạy.
Nếu xe đi cùng chiều thiếu tập trung quan sát, dễ đâm va vào đuôi xe dừng đỗ bên đường.
Do đó, tại những đoạn đã mở rộng nền đường sẽ được bổ sung mở rộng điểm dừng khẩn cấp với khoảng cách từ 3 đến 5 km một điểm.
Chiều dài bố trí tối thiểu 270 m, gồm cả đoạn vượt vuốt nối, kết nối cấp phối đá dăm láng nhựa.
Trên phạm vi toàn tuyến, tại các vị trí vuốt nối, chuyển từ 4 làn về 2 làn xe, nhà thầu sẽ bổ sung cụm biển báo, cảnh báo nguy hiểm, sơn giảm tốc, tiêu phản quang chỉ dẫn hướng rẽ.
Toàn bộ chiều dài các đoạn hai làn xe cũng được bổ sung đinh phản quang tại tim đường.
Tiêu phản quang hình tròn trên hộ lan, lan can cầu để tăng cường cảnh báo phương tiện tham gia giao thông, giảm nguy cơ tai nạn đối đầu.
Tại ba nút giao cao tốc với quốc lộ 15C, tỉnh lộ 9 và tỉnh lộ 14B, do phạm vi mở rộng 4 làn xe ngắn từ 500 đến 800 m để đảm bảo an toàn cho phương tiện lưu thông trên tuyến và ra vào cao tốc.
Trên đoạn này sẽ có thêm biển báo cấm vượt và giới hạn tốc độ tối đa cho phép 60 km trên giờ.
Từ Tết Nguyên đán đến nay, số lượng tai nạn giao thông trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn tăng đột biến.
Khi dư luận chưa hết bàng hoàng với vụ tai nạn liên hoàn xảy ra hôm 18 tháng 2 trên cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, làm ba mẹ con chết thảm.
Thì mới đây lại thêm vụ tai nạn khác trên tuyến đường này làm nhiều người thương vong.
Theo đó, vụ tai nạn xảy ra giữa xe khách và xe tải trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua xã Phong Sơn, huyện Phong Điền lúc 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3, khiến hai người tử vong cùng nhiều người khác bị thương.
Nối tiếp chương trình sẽ là các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Mạng xã hội đang xôn xao với clip bốn người giật bánh tiệm tạp hóa.
Vụ việc xảy ra ở hẻm 275, đường Bạch Đằng, phường 15, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Theo nội dung clip ghi lại, 16 h chiều ngày.
Hai tháng 3, bốn thanh thiếu niên đi trên hai xe máy đã đến một tiệm tạp hóa.
Sau khi giật mấy lốc bim bim, họ tăng ga bỏ chạy.
Chủ tạp hóa là người phụ nữ đã đuổi theo trong bất lực.
Ông Triển, ngụ tại quận Bình Thạnh, xác nhận sự việc giật bim bim xảy ra ở nhà mình.
Theo ông Triển, chiều ngày 12 tháng 3, ông ra ngoài, vợ ông ở nhà trông coi tiệm tạp hóa thì xảy ra tình huống trên.
Vì quá nhanh, vợ ông không kịp trở tay.
Mới đây, đội 2 Cục Quản lý Thị.
Trường tỉnh Tuyên Quang và phòng cảnh sát kinh tế, trạm cảnh sát giao thông Hàm Yên.
Đã tiến hành kiểm tra một xe tải mang biển kiểm soát 23 h.
Trên phương tiện này, lực lượng chức năng phát hiện có 31 bao tải dứa.
chứa tổng số 1,4 tấn hàng là mỡ lợn đông lạnh, giá trị khoảng 50 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng nêu trên không có căn cứ xác định được nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ của hàng hóa.
Hàng hóa không có thông tin được thể hiện trên nhãn hàng hóa, bao bì hàng hóa, tài liệu kèm theo hàng hóa.
Chứng từ chứng nhận xuất xứ hàng hóa, hợp đồng, hóa đơn mua bán, giấy tờ khác chứng minh quyền sở hữu hợp pháp của hàng hóa.
Ngày 13 tháng 3, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng về tội cướp tài sản.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày bảy tháng 3, tại đoạn đường D thuộc thôn Phương Cúc, xã Đông Dương, Đông Hưng.
Cháu Phạm Tiến Thiện, sinh năm 2008, ở xã Minh Phú, Đông Hưng, điều khiển xe mô tô nhãn hiệu Honda Way 50cc.
Hướng từ thành phố Thái Bình đi về Đông Dương thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô không đeo biển kiểm soát đi cùng chiều.
Từ phía sau vượt lên, chặn xe rồi dùng dao đe dọa, yêu cầu đưa hết tài sản.
Tiếp đó, hai đối tượng lục xoát người Thiện nhưng không có tài sản gì nên bỏ đi.
Thiện tiếp tục đi được khoảng 300 mét, các đối tượng trên tiếp tục đuổi theo, chặn lại và cướp chiếc xe máy của Thiện đang đi.
Ngày 13 tháng 3, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đã bắt giữ Hồ Thành Tới, 17 tuổi.
ngụ tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu, để điều tra hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, dạng sáng ngày mười tháng 3, Hồ Tấn Tới đeo khẩu trang, che kín đầu, chạy xe máy để che biển số đến cây xăng số 18.
thuộc ấp Trâm Vàng 3, xã Thanh Phước.
Tại đây, Tới dùng dao đe dọa anh HTT, 19 tuổi, là nhân viên bán xăng, rồi mở hộc tủ cướp tiền tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an huyện Gò Dầu cử lực lượng đến hiện trường điều tra thu thập chứng cứ.
Qua truy xét, công an huyện xác định Hồ Thành Tới là kẻ gây ra vụ cướp nên bắt khẩn cấp.
Công an đã thu giữ trên 12 triệu đồng, tiền do cướp được nhưng chưa tiêu xài, một mô tô và con dao gây án.
Khai với công an, Tới cho biết do đam mê chơi game trên mạng bị thua số tiền lớn không thể trả được.
nên nảy sinh ý định cướp tiền của cây xăng để trả nợ.
Nghe cuộc gọi giả mạo công an, nam thanh niên bị lừa 150 triệu đồng.
Công an tp Hà Nội cho biết Công an quận Đống Đa đang điều tra, xác minh vụ giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt số tiền 150 triệu đồng.
Theo đó, vào ngày 7 tháng 3, Công an phường Phương Liên, quận Đống Đa tiếp nhận tin báo từ anh D, sinh năm 2001, trú tại Đống Đa, Hà Nội.
Về việc anh Đê nhận được điện thoại của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Đối tượng nói anh Đê có liên quan đến vụ mua bán trái phép chất ma túy và rửa tiền.
Đối tượng yêu cầu anh Đê phải kê khai tài sản để chứng minh mình không liên quan.
Do lo sợ nên anh Đê đã chuyển 150 triệu đồng vào tài khoản của các đối tượng.
Sau đó anh Đê biết mình bị lừa nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Nam nữ thanh niên dân tộc thiểu số tụ tập chơi ma túy.
Công an huyện Đắc Đoa, Gia Lai cho biết vừa bắt giữ 9 thanh niên người đồng bào dân tộc thiểu số về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, 0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 3, Công an huyện Đắk Đoa bắt giữ tại nhà bà Pia, sinh năm 1982, trú tại xã Đắk Krông, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Một nhóm thanh niên gồm 9 người đồng bào dân tộc thiểu số đang tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, dạng ma túy đá.
Tại hiện trường, công an huyện thu giữ bộ dụng cụ sử dụng ma túy và hai gói ni lông được hàn kín hai đầu.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Theo Công an huyện Đắk Đoa, trong những năm gần đây,
Tình trạng tàng trữ, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số diễn ra ngày càng nhiều.
Công an huyện Đắk Đoa đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ truy xét các đối tượng cung cấp số lượng ma túy trên.
Cũng trong ngày 12 tháng 3, tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của cơ quan công an cung cấp đối với Nguyễn Hoàng,
Tuổi, trú phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Giám đốc người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Nguyễn Hoàng được xác định đã chỉ đạo tổ chức khai thác trái phép đá xây dựng ngoài phạm vi được cấp phép.
Gây nhiều thiệt hại cho nhà nước.
Theo kết quả xác minh ban đầu, từ tháng 11 năm 2022 đến tháng 11 năm 2023.
Nguyễn Hoàng có hành vi chỉ đạo, tổ chức thực hiện hoạt động khai thác đá xây dựng ngoài phạm vi khu vực.
Được UBND tỉnh Đắk Lắk cấp phép khai thác và chế biến tại mỏ đá Buôn Cơ Mông, xã Ea Bốc, huyện Cư Kuin, Đắk Lắk.
Với khối lượng đá bazan khai thác trái phép hơn 73.000 mét khối, trị giá hơn 11 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật những sai phạm của bị can trên.
Tối 12 tháng 3, trong lúc người dân trong hẻm 11 đường Lý Ông Trọng thuộc tổ 18 Trường Phúc, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang đang chuẩn bị ăn tối.
Thì nghe tiếng kêu cứu phát ra từ căn nhà 3 tầng ở gần đó.
Ngay lập tức, các thành viên thuộc tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy thuộc tổ 19 Trường Phúc cùng người dân đã sử dụng thang.
bình chữa cháy sách tay tiếp cận căn nhà đang xảy ra cháy để dập lửa.
Các nhân chứng cho biết đám cháy khởi phát từ tầng 3 căn nhà.
Lúc xảy ra cháy, có một bé gái đang ở tầng 2 của căn nhà.
Lúc sau, bé gái cũng được người dân đưa ra ngoài an toàn.
Một vài người dân cho biết họ đã sử dụng nhiều bình chữa cháy xách tay để dập lửa.
Nhưng lúc sau, đám cháy tiếp tục bùng phát.
Nhận được tin báo, trưởng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa đã có mặt tại hiện trường.
Trực tiếp chỉ đạo cán bộ chiến sĩ sử dụng mặt nạ dưỡng khí, triển khai đội hình chữa cháy, tiến hành dập lửa bùng phát tại tầng 3 căn nhà.
Sau hơn 30 phút nỗ lực dập lửa, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Từ ngày 11 tháng 3, đoạn trên cao của dự án Metro Nhổn ga Hà Nội bắt đầu vận hành thử.
Đây là bước cuối cùng trong 8 bước chuẩn bị trước khi khai thác thương mại.
Theo đại diện Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội, công tác vận hành thử là bước cuối cùng trong 8 bước thử nghiệm và căn chỉnh hệ thống trước khi đưa đoạn trên cao của dự án vào vận hành.
Tại bước này, toàn bộ nhân sự vận hành từ lái tàu, kíp trực tại trung tâm điều độ OCC và nhân viên kỹ thuật sẽ vào vị trí để vận hành thử toàn hệ thống.
Đoàn tàu sẽ chạy thử trên toàn tuyến từ 7 giờ 45 phút đến 16 giờ 45 phút hàng ngày, từ thứ hai đến thứ sáu.
Việc vận hành thử sẽ được chia thành 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 là vận hành ở chế độ bình thường, giai đoạn 2 là vận hành ở chế độ hạn chế và giai đoạn 3 là vận hành ở chế độ khẩn cấp.
Có 57 kịch bản vận hành thử cho các giai đoạn này.
Theo phân công nhiệm vụ, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội sẽ tổ chức thực hiện vận hành thử.
Tư vấn Citra xây dựng tài liệu khung, giám sát và hướng dẫn nhân sự.
Công ty Metro Hà Nội cung cấp nhân sự vận hành.
Các nhà thầu cung cấp trang thiết bị, nhân sự phối hợp.
Dự kiến, khâu vận hành thử sẽ kết thúc vào ngày 26 tháng 4.
Theo tiến độ dự kiến, đoạn trên cao của Metro Nhổn ga Hà Nội sẽ khai thác thương mại trong tháng 6.
Ngày 12 tháng 3, tức mùng 3 tháng 2 âm lịch, tại di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đền Cửa Ông tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, đã diễn ra lễ hội khai đền Cửa Ông năm.
Lễ hội đã thu hút hàng ngàn người dân, du khách thập phương đến dâng hương.
Lễ hội đền Cửa Ông được mở hàng năm vào ngày mùng 3 đến ngày mùng 4 tháng.
2 và mùng 3 đến mùng 4 tháng 8 âm lịch, mang biểu tượng của tinh thần chiến đấu chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước.
Lễ hội đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia năm 2022.
Hàng năm, di tích đón tiếp trên 70 vạn lượt người đến tham quan, viếng lễ.
Lễ hội năm nay tiến hành theo các nghi thức truyền thống.
Trong đó có lễ rước kiệu Đức Ông và các nhân thần vi hành khu ăn ngự, thu hút đông đảo người dân du khách.
Khi đoàn rước kiệu Đức Ông và các nhân thần vi hành đi trên đường Trần Quốc Tảng, sẽ có đoàn tàu, thuyền diễu trên biển song song với đoàn rước.
Sau lễ rước là các nghi lễ chính như lễ tế Đức Ông và các nhân thần tại đền Thượng, lễ dâng hương tại đền Mẫu và Trung Thiên Long Mẫu, diễn thần tích, dấu thiêng lưu tích.
Đến với lễ hội, du khách, người dân được tham gia trải nghiệm các trò chơi dân gian như các hội thi kéo co nam nữ, đẩy gậy, dâng soạn lễ, thi đấu cờ người và cờ bòi.
Trò chơi bịt mắt đập bóng, bịt mắt đánh trống, thi chọi gà, tổ tôm điếm, trưng bày ảnh nghệ thuật.
Trong khuôn khổ chương trình khai hội, Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam đã trao quyết định công nhận 16 cây trên địa bàn thành phố Cẩm Phả là cây di sản Việt Nam.
Bao gồm hai cây đa, 9 cây nhãn và một cây long nhãn nằm trong khuôn viên khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt đền Cửa Ông, Cặp Tiên, thuộc phường Cửa Ông.
Và ba cây thông, một cây tràm trắng tại khuôn viên miếu ba cây thông thuộc xã Dương Huy, thành phố Cẩm Phả.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, đền Cửa Ông là một trong những di tích lịch sử văn hóa lâu đời nhà Trần.
Có lịch sử lâu đời gắn liền với thần tích về Hưng Nhượng Đại Vương Trần Quốc Tảng, người đã gắn bó cả cuộc đời với những chiến công hiển hách chống giặc ngoại xâm tại miền đất biên ải của Tổ quốc.
Việc tổ chức lễ hội không chỉ nhằm ghi nhớ công ơn của Đức ông Trần Quốc Tảng, mà còn là dịp để Quảng Ninh nói chung và thành phố Cẩm Phả nói riêng thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Mặc dù người phương tiện về đền Cửa Ông dâng hương lễ thành rất đông, nhưng công tác tổ chức khoa học từ việc phân luồng, bố trí bãi đỗ xe nên các tuyến giao thông trên địa bàn đều thông suốt.
Thưa quý vị, vừa qua, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên ở Hà Giang, Ban dân vận tỉnh ủy Hà Giang đã phối hợp với Tâm An Charity tổ chức lễ cầu siêu tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Tham dự lễ.
Cầu siêu tưởng niệm có lãnh đạo Ban Dân vận Tỉnh ủy Hà Giang, các thành viên Tâm An Charity, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng với các thương bệnh binh, quân y, thân nhân các anh hùng liệt sĩ.
Chương trình lễ cầu siêu gồm các nghi thức.
Niệm Phật cầu siêu tưởng niệm, tri ân cho anh linh các anh hùng liệt sĩ, cầu cho quốc thái dân an, chia sẻ của người từng trực tiếp tham gia điều trị cho các thương bệnh binh.
Dân hương, đặt vòng hoa trước đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
Thắp nến tri ân, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Đài Hương 468 ở xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên.
Đại diện Tâm An Charity cho biết, lễ cầu siêu được tổ chức nhằm bày tỏ lòng thành kính, biết ơn tới các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Là dịp để thân nhân và toàn thể nhân dân tưởng nhớ, tri ân các thế hệ cha anh đã hy sinh xương máu cho độc lập dân tộc của Tổ quốc.
Đây cũng là dịp để giáo dục truyền thống cho các thế hệ trẻ về tinh thần yêu nước, lòng biết ơn trước công lao của các thế hệ đi trước đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc.
Chiến tranh đã lùi xa, đất.
Nước thanh bình, nhân dân được hưởng ấm no hạnh phúc như hôm nay là nhờ công ơn, xương máu của các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì nền độc lập.
Mỗi độ tháng 3 về, hoa đỗ quyên nơi núi rừng Tây Bắc lại khoe sắc bung nở, thay màu áo mới cho núi rừng đại ngàn.
Đỗ quyên muôn màu muôn vẻ với hơn 30 loài với nhiều hình dáng, kích thước khác nhau, mang nhiều màu sắc, khi thì hồng phớt, khi lại đỏ thắm.
Đôi lúc lại mang màu trắng tinh khôi hay vàng nhẹ nhàng như cô thiếu nữ e ấp bên những cánh rừng già.
Có rất nhiều nơi.
Có thể ngắm hoa đỗ quyên, nhưng để chiêm ngưỡng vẻ đẹp làm say đắm lòng người của loài hoa này, thì chúng ta phải lên đỉnh Putaleng, Lai Châu.
Đỉnh Putaleng nằm ở độ cao 3.049 m so với mặt nước biển, thuộc xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường, cách thành phố Lai Châu khoảng 20 km.
và được coi là nóc nhà thứ hai của Đông Dương sau Phan Xipang.
Hành trình khám phá đỉnh núi Putaleng và ngắm hoa đỗ quyên thường bắt đầu từ sáng sớm và mất 2 ngày một đêm.
Để chinh phục Putaleng.
Du khách có thể xuất phát theo hai hướng, từ bản Xì Thao Trải xã Hồ Thầu hoặc xã Tà Lèng của huyện Tam Đường Lai Châu.
Hành trình khám phá Putaleng diễn ra với nhiều thách thức, trở ngại, đòi hỏi sức khỏe và du khách sẽ phải dừng chân ở nhiều trạm nghỉ.
Để lên được tới đỉnh, du khách sẽ phải trải qua chặng đường dài và qua những cánh rừng nguyên sinh rêu phong đa dạng sinh học.
Mỗi đoạn đường là những trải nghiệm khám phá phong cảnh đặc trưng, nguyên sơ của núi rừng Tây Bắc.
Vượt qua khoảng 8 km đường rừng núi, du khách có thể lên tới đỉnh và lúc này không gian mây núi như thu vào tầm mắt.
Dù khí hậu nơi đây khắc nghiệt, nhưng tạo hóa vẫn ban tặng cho một loài hoa với sắc màu rực rỡ mang tên đỗ quyên.
Những gốc hoa đỗ quyên rừng trải qua nhiều phong ba bão táp bởi sự khắc nghiệt của thời tiết, khí hậu, song vẫn đứng vững qua hàng trăm năm.
Những cây hoa đỗ quyên rừng rêu phong cổ kính là tài sản vô giá mà thiên nhiên ban tặng cho con người.
Hoa đỗ quyên rừng cho ta ánh nhìn tươi mới, sức sống kiên cường, mãnh liệt trước thiên nhiên khắc nghiệt.
Những năm gần đây, đỉnh núi Putaleng hoang sơ đã trở thành điểm đến lý tưởng cho những người ưa thích du lịch mạo hiểm. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.